Liên minh Bưu chính Quốc tế thuộc Liên Hợp Quốc thông báo Ả Rập Xê Út, Ai Cập và Bahrain đã nhất trí nối lại dịch vụ bưu chính với Qatar, gần 3 năm sau khi xảy ra cuộc khủng hoảng chính trị ngoại giao ở vùng Vịnh.
Theo Liên minh thì quyết định này là rất đáng hoan nghênh.
Ả Rập Xê Út, Ai Cập và Bahrain đã đồng ý nối lại dịch vụ bưu chính gián tiếp tới Qatar thông qua Oman, tương tự như phương thức các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất đã thực hiện kể từ ngày 9 tháng 2 vừa qua.
Hiện không có đường bay thẳng nối Qatar và bốn quốc gia Ả Rập này.
Trong khi đó, theo tập đoàn bưu chính quốc gia Egypt Post của Ai Cập, quốc gia này đã nối lại dịch vụ bưu chính với Qatar từ ngày 17 tháng 2 vừa qua.
Hiện chưa rõ Ả Rập Xê Út và Bahrain đã bắt đầu triển khai các dịch vụ tương tự hay chưa.